Tướng Phan Văn Giang, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng. Thay mặt Hội đồng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng biểu dương các lực lượng quân đội, công an, ngoại giao và các bộ ban ngành trung ương đã chủ động nắm chắc, cập nhật, phân tích, đánh giá, dự báo diễn biến tình hình xung đột Nga-Ukraine, kịp thời tham mưu, đề xuất, kiến nghị với lãnh đạo Đảng, Nhà nước về các quan điểm, chủ trương, đối sách ban đầu đúng đắn, phù hợp.
Thời gian qua, các thế lực thù địch phản động tiếp tục thúc đẩy chiến lược diễn biến hòa bình nhằm lật đổ chế độ, xóa bỏ vai trò của Đảng với nhiều âm mưu thủ đoạn ngầm, tinh vi và khó nhận diện hơn.
Trước tình hình trên, Hội đồng Quốc phòng An ninh đề nghị lực lượng quân đội, công an và các lực lượng liên quan tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, triển khai đồng bộ lực lượng, biện pháp, chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với âm mưu, hoạt động nhằm chuyển hóa nội bộ, tác động chính sách của các thế lực thù địch, phản động.

Nghiên cứu tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách cũng như triển khai đồng bộ, quyết liệt, có hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp bảo đảm an ninh tài chính, tiền tệ, góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vào chiều nay tại Hà Nội, tổ công tác của Chính phủ triển khai đề án 06 đã họp phiên thứ 6.
Để rà soát việc triển khai đề án trong 6 tháng đầu năm và những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác.
Đã dự và phát biểu chỉ đạo một số nội dung định hướng.
Báo cáo tóm tắt kết quả triển khai đề án 06 trong 6 tháng đầu năm cho thấy.
Cơ bản đã hoàn thành đưa 21 trên 25 dịch vụ công thiết yếu thực hiện trên môi trường điện tử.
Đạt kết quả bước đầu.
Bộ Công an với vai trò thường trực, gương mẫu, đi đầu đã hoàn thành 9 trên 11 dịch vụ công mức độ 4.
Đồng thời mở rộng thực hiện 187 trên 224 nhóm dịch vụ công khác của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó mở rộng phân cấp đến tận cấp xã, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân khi thực hiện.
Riêng trong tháng 5 năm 2022 đã triển khai hai dịch vụ công cấp hộ chiếu online.
Phân cấp đăng ký cấp biển số.
Xe ô tô và mô tô tại cấp huyện, cấp xã.
Đồng thời, Bộ Công an đã triển khai 2 tháng thí điểm dịch vụ công tại Hà Nội.
Đây là bước cải cách mạnh mẽ về thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi.
Giúp cho người dân tiết kiệm thời gian, công sức trong đăng ký, sở hữu, sử dụng phương tiện giao thông.
Được dư luận ủng hộ, đánh giá cao.
Tuy nhiên, một số công việc còn chậm tiến độ, chậm kết nối dữ liệu dân cư giữa các đơn vị, bộ ngành.
Không đúng theo kế hoạch đã đề ra trong đề án.
Trao đổi về vấn đề này, thành viên tổ công tác đại diện cho các bộ ngành.
Đã thẳng thắn chỉ ra những tồn tại, hạn chế, đánh giá rõ nguyên nhân.
Nhấn mạnh về các nhiệm vụ trọng tâm đột phá trong 6 tháng cuối năm.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tiếp tục đẩy mạnh cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Trên môi trường điện tử, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Sớm hoàn thành các thủ tục đăng ký trong 6 tháng đầu năm 2022.
Đến nay đã chậm tiến độ.
Đấy, thì đây các đồng chí thống kê cũng đã nói hết rồi.
Thế rồi đến nay các đồng chí thống kê lại báo cáo chúng tôi.
Trên cơ sở đó chúng tôi cũng sẽ tập hợp lại.
Để bổ sung hoàn thiện tất cả những cái nội dung này.
Cho nó đầy đủ.
Thế rồi là tiếp tục sẽ bổ sung các cái dịch vụ công.
Cần phải tập trung chỉ đạo.
Sẽ hoàn thành dứt điểm cung cấp 28 cái dịch vụ công.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Theo quyết định số 422 ngày 4 tháng 4 năm 22 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó sẽ đẩy nhanh cái tiến độ hoàn thành dịch vụ công.
Liên thông dịch vụ.
Thủ tục đăng ký thành lập hộ kinh doanh.
Đăng ký mã số thuế.
Dịch vụ thanh toán viện phí.
Những cái này các đồng chí đã bàn.
Thì cũng thấy là cũng đã chậm.
Nhưng mà cũng có những cơ sở.
Chúng ta sẽ tiến hành được.
Riêng Bộ Công an sẽ phải đăng ký với Chính phủ.
quyết tâm hoàn thành hai trăm hai mươi bảy
Trên 227 cái dịch vụ công.
Mức độ 3, mức độ 4.
Đã được tích hợp trên cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Và dịch vụ công của chính phủ.

2022.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị.
Cần đẩy mạnh ứng dụng thẻ căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử.
Trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Trọng tâm là triển khai cấp đủ căn cước công dân.
Cho 100% công dân đến độ tuổi theo định kỳ.
Phấn đấu cấp 15 triệu tài khoản định danh điện tử.
Trong năm 2022.
Bên cạnh đó, cần hoàn thành đúng tiến độ.
Kết nối dữ liệu giữa các bộ ngành địa phương.
Đã xác định trong đề án.
Mở rộng kết nối, hỗ trợ các đoàn thể chính trị xã hội.
Xây dựng cơ sở dữ liệu.
Các bộ ngành địa phương.
Cần tập trung khắc phục các tồn tại, hạn chế, bất cập.
Về bảo đảm an ninh, an toàn.
Để triển khai kết nối, chia sẻ dữ liệu.
Theo lộ trình.
Và tối nay tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Công an.
Tổ chức lễ phát động hưởng ứng.
Ngày Thế giới phòng chống mua bán người.
Và ngày toàn dân phòng chống mua bán người.
Với chủ đề Sử dụng và lạm dụng không gian mạng.
Tham dự lễ phát động có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo 138 CP.
Đồng chí Hà Thị Nga.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Buổi lễ vừa kết thúc cách đây ít phút.
Theo báo cáo về tình trạng mua bán người.
Tại Việt Nam, 6 tháng đầu năm.
Cả nước đã phát hiện điều tra 33 vụ.
Năm đối tượng phạm tội mua bán người.
Đáng chú ý, không chỉ có trẻ em.
Mà cả người lớn cũng bị lừa bán.
Từ các mối quan hệ trên mạng xã hội.
Nạn nhân đã bị mua bán bằng những thủ đoạn tinh vi.
Dẫn đến bị bóc lột tình dục, cưỡng bức lao động.
Kết hôn ngoài ý muốn.
Với vai trò là cơ quan thường trực Ban chỉ đạo.
Phòng chống tội phạm của chính phủ.
Bộ Công an đã phối hợp chặt chẽ với Trung ương.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, các bộ ban ngành địa phương.
Tập trung triển khai quyết liệt 9 nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Trong chương trình phòng chống mua bán người của chính phủ.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Định hướng đến năm 2030.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu.
Các đơn vị cần tiếp tục bám sát.
Các nhiệm vụ giải pháp về phòng chống tội phạm nói chung.
Và phòng chống mua bán người nói riêng.
Cụ thể, các cấp ủy chính quyền và cơ quan chức năng.
Xác định công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Là nhiệm vụ trọng tâm, xuyên suốt, kiên trì, thực hiện mọi nơi, mọi lúc, mọi địa bàn. Công ty cổ phần đầu tư dịch vụ. Nhiệm vụ phòng chống mua bán người phải là một.
Thường xuyên của cơ quan đơn vị, triển khai quyết liệt các phương án.
Kế hoạch đấu tranh ngăn chặn tội phạm mua bán người.
Nhất là trên các tuyến địa bàn trọng điểm và không gian mạng.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về ý chí tự lực tự cường.
Và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Trong công an nhân dân.
Dưới sự chủ trì của Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về ý chí tự lực tự cường.
Và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Sẽ tạo chuyển biến rõ rệt về nhận thức, thống nhất ý chí và hành động.
Góp phần tăng cường xây dựng Đảng về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Uốn nắn những nhận thức lệch lạc, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Báo cáo khoa học gửi về hội thảo có giá trị lý luận và thực tiễn cao.
Làm sâu sắc hơn những nội dung và giá trị của tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về ý chí tự lực tự cường trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng như việc vận dụng phát triển tư tưởng của người trong giai đoạn cách mạng hiện nay.
Xác định việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về ý chí tự lực, tự cường và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng.
Có ý nghĩa sâu sắc.
Nhằm khơi dậy niềm tự hào, truyền thống anh hùng vẻ vang.
Phát huy những phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Giá trị cao hơn của tính tự lực tự cường.
Noi theo Bác càng có giá trị trong các cái lĩnh vực đặc thù, đặc biệt.
Riêng có của lực lượng công an nhân dân.
Học tập Bác về tính tự lực, tự cường, tự chủ, tự động.
Chủ động trong công tác sẽ giúp các lực lượng công an nhân dân.
Đứng vững trên các cái lĩnh vực, trên các cái trận địa.
Đối mặt và vượt qua được các cái khó khăn thử thách hiểm nguy.
Khơi dậy và phát huy ý chí tự lực tự cường.
Coi đây là phương châm hành động để mỗi cán bộ chiến sĩ.
Được phát huy khả năng, cống hiến, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải thường xuyên rèn luyện.
Tu dưỡng đạo đức cách mạng, suy nghĩ, hành động theo lời Bác dạy.
Khắc phục khó khăn gian khổ, đề cao tinh thần trách nhiệm.
Say mê, năng động, sáng tạo, mưu trí, dũng cảm.
Đồng thời gắn bó mật thiết giữa lực lượng công an nhân dân với nhân dân.
Gần dân, trọng dân, có trách nhiệm với nhân dân.
Cùng với đó, nâng cao chất lượng công tác đào tạo.
Chú trọng chuyển từ học tập sang làm theo Bác.
Từ những việc nhỏ thiết thực hàng ngày.
Để tư tưởng, đạo đức, phong cách của Bác.
Thấm sâu, lan tỏa trong nhận thức, tư tưởng, hành động của từng cán bộ đảng viên.
Thưa quý vị, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vùng đồng bào các tôn giáo.
Những năm qua luôn được Bộ Công an và cấp ủy chính quyền địa phương.
Quan tâm, tập trung chỉ đạo, triển khai sâu rộng đến cơ sở.
Nhằm cụ thể hóa những quan điểm, chủ trương, đường lối đổi mới của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Từ phong trào đã có thêm những mô hình hay sáng tạo.
Phù hợp với từng tôn giáo và từng địa phương.
Trở thành hoạt động tự giác của cán bộ, nhân dân, các chức sắc chức việc, tín đồ các tôn giáo.
Phát huy vai trò trách nhiệm của mỗi người ở các vùng tôn giáo.
Đã góp phần xây dựng vững mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vùng đồng bào các tôn giáo ngay từ cơ sở.
Câu chuyện ghi nhận tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Phong trào xứ họ đạo bình yên, chùa Tinh Tiến về an ninh trật tự.
Được Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam huyện Yên Mô xây dựng.
Đã trở thành điểm sáng và thu hút các tăng ni tín đồ Phật tử tham gia.
Nội dung từ phong trào này đã giúp tăng ni trên địa bàn huyện.
Nhiệt tình tham gia vào công tác phòng chống tội phạm, an ninh trật tự.
Tại các thôn xóm, tổ dân phố và các cơ sở thờ tự được giữ vững.
Trong các cái quá trình hội họp, hội nghị hay là các cái khóa an cư kết hạ.
Hay là có những cái dịp mà tăng ni.
Tham gia trong các khóa tu.
Chúng tôi đều lồng ghép các chương trình tuyên truyền.
Và nâng cao nhận thức về trách nhiệm của tăng ni Phật tăng ni.
Đối với cái chương trình bảo vệ an toàn an ninh Tổ quốc.
Còn với phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải.
Giáo sứ Bạch Liên đã phối hợp với Mặt trận Tổ quốc.
Và lực lượng công an xây dựng và duy trì hiệu quả.
Tổ tự quản về an ninh trật tự.
Ở các giáo xứ, giáo họ.
Bởi vậy, các bà con giáo dân nơi đây đã tự mình nhắc nhở nhau.
Thực hiện tốt các quy định của địa phương.
Vận động nhân dân tự bảo vệ tài sản.
Xây dựng giáo xứ, giáo họ và gia đình Công giáo.
Không có người vi phạm pháp luật.
Chúng tôi ý thức và làm cho mọi người ý thức được tầm quan trọng của vấn đề an ninh.
Thứ hai nữa đó là an ninh đây là tất cả mọi người đều chung tay.

Xây đắp và phát triển.
Và chúng tôi phải trực tiếp dấn thân.
Trong những buổi giảng lễ hay những buổi gặp gỡ.
Thì chúng tôi luôn luôn tới nhận tới là cái sự quan trọng của an ninh trong đời sống xã hội.
Đó chỉ là một trong số rất nhiều phong trào mô hình hay.
Đang được duy trì tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Là địa phương có phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.

Những năm kháng chiến chống Mỹ.
Đến nay, tinh thần của phong trào này vẫn tiếp tục được nhân rộng.
Với hướng đi mới, Yên Mô đã mạnh dạn lựa chọn 232 tập thể, cá nhân.
Để xây dựng thành điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vùng đồng bào các tôn giáo.
Qua đó gắn phong trào với từng người, từng việc.
Tránh phong trào trở thành hình thức.
Quyết định đến cái hiệu quả của phong trào.
Đó chính là cái sự vào cuộc của các cấp ủy chính quyền địa phương.
các cấp ủy chính quyền địa phương
Nhận thức sâu sắc, quán triệt đầy đủ.
Và triển khai nghiêm túc, hiệu quả.
Thì phong trào mới đi lên được.
Cái thứ hai chúng tôi thấy là.
Phát huy cái nhân tố, cái vai trò của cá nhân.
Các chức sắc chức việc tôn giáo.
Các nhà tu hành.
Và những người có uy tín trong tôn giáo.
Để nhân rộng và thúc đẩy phong trào phát triển.
Đồng bào các tôn giáo.
Đây là những vùng.
Những cái khu dân cư.
Những cái vùng.
Mà nó có cái nét đặc thù.
Thì do đó đòi hỏi.
Công tác xây dựng phong trào.
Đẩy mạnh công tác xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ở những vùng như thế này.
Cũng đòi hỏi có những cái nét đặc thù.
Để chúng ta có những cái nội dung.
Biện pháp tuyên truyền phù hợp.
Để làm sao?
Nhân dân dễ hiểu, dễ thực hiện.
Góp phần tích cực vào công tác.
Phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Xây dựng được cuộc sống bình yên.
Khích lệ, động viên kịp thời.
Kết quả từ phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vùng đồng bào tôn giáo tại huyện Yên Mô.
Là minh chứng thực tiễn nhất.
Khi công tác dân vận đi sâu, đi sát.
Dựa vào dân và phát huy sức mạnh.
Của quần chúng trong công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Tiếp tục với các tin tức.
Đáng chú ý khác.
Qua hơn một ngày xét xử và nghị án.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Đã tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Thanh Hòa.
Nguyên cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất.
Tỉnh Hậu Giang chi nhánh huyện Phụng Hiệp.
Cùng 8 đồng phạm cùng về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thanh Hòa.
Biết một số người ở huyện Phụng Hiệp.
Mỗi người được xét cấp một nền tái định cư.
Do bị ảnh hưởng bởi công trình đường dây điện 500 kv.
Nhiệt điện Long Phú Ô Môn.
Tuy nhiên, từ năm 2017 đến năm hai nghìn.
Hòa đã nhiều lần giới thiệu.
Những người trên bán nền tái định cư.
Cho nhiều người khác.
Và tự lập khống các hợp đồng.
Sau đó bán nhằm chiếm đoạt của 29 bị hại.
Hơn 3,8 tỷ đồng.
Các bị cáo này đều nhận thức được.
Bản thân không được cấp thêm nền tái định cư thứ hai.
Như thông báo của Hòa.
Và cũng biết hành vi bán nền tái định cư là sai.
Nhưng vẫn giao dịch mua bán để hưởng lợi trái pháp luật.
Từ vài chục triệu đến hơn 200 triệu đồng mỗi bị cáo.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Hòa 18 năm tù.
Các bị cáo còn lại từ 2 năm tù treo.
Đến 9 năm tù giam.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, các bị cáo có trách nhiệm.
Trả lại số tiền chiếm đoạt của các bị hại.
Thưa quý vị, triển khai thông tư 15 của Bộ Công an.
Quy định trình tự cấp thu hồi đăng ký.
Biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Công an các đơn vị địa phương đã tiến hành.
Phân cấp đăng ký, cấp biển số xe mô tô.
Xe gắn máy, xe máy điện.
Tại cấp huyện, cấp xã.
Sau hơn một tháng thực hiện.
Việc làm này đã mang lại những hiệu quả tích cực.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Tại huyện miền núi Lào Cai.
Đây là lần thứ hai.
Anh Nguyễn Văn Dân ở phường Pom Hán.
Thành phố Lào Cai.
Đi làm thủ tục đăng ký xe gắn máy.
Khác với lần trước, phải tới công an tỉnh.
Lần này, anh tới trụ sở công an thành phố.
Chỉ sau 15 phút.
Mọi thủ tục đã hoàn thành.
Việc giao thẩm quyền đăng ký.
Cấp biển số xe ô tô cho cấp huyện.
Và đăng ký xe mô tô.
Tại công an cấp xã.
Đã cho thấy hiệu quả thiết thực.
Khi tạo thuận lợi lớn cho người dân.
Tôi thấy là rất là nhanh chóng và thuận tiện.
Và các đồng chí ở đây.
Rất là nhiệt tình.
Hướng dẫn người dân coi như là hoàn tất cái thủ tục.
Là rất nhanh chóng và thuận tiện.
Bây giờ thì.
Được làm ở bên chỗ xã này thì.
Các chú công an làm.
Thủ tục nhanh chóng.
Cũng là gần, thuận tiện.
Đường xá đi lại.
Không phải đi xa nữa.
Hiện nay, Công an thành phố Lào Cai.
Cùng công an 9 huyện.
Và 14 đơn vị công an xã.
Được phân cấp giải quyết thủ tục theo thông tư 15.
Đây là nhiệm vụ mới.
Để đảm bảo tiến độ và đáp ứng yêu cầu về chất lượng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đã xây dựng kế hoạch cụ thể cho từng đơn vị.
Thành lập các tổ công tác.
Thường xuyên kiểm tra, hướng dẫn trực tiếp.
Kịp thời hỗ trợ lực lượng công an xã.
Tại các điểm cấp biển số xe mô tô, xe gắn máy. Chúng ta đang thực hiện cái mức độ 3, mức độ 4, cho nên là cái tiếp cận cái để mà tìm hiểu về các cái tra cứu ở trên mạng đấy là rất hạn chế. Cho nên là cái việc sắp tới này là chúng tôi cũng tăng cường cái công tác tuyên truyền để bà con nắm bắt được, có thể rằng là mọi cái người ta làm ở trên hệ thống.
Xuống những cái điểm đăng ký xe này là chỉ có kiểm tra xe.
Cấp biển số và cấp đăng ký.
Việc triển khai cái nội dung này cho thấy.
Đây là một cái nội dung hết sức quan trọng.
Hiệu quả và thiết thực.
Được nhân dân đồng thuận rất cao.
Giúp cho nhân dân tiết kiệm.
Được cái thời gian và cái chi phí đi lại.
Mặt khác cũng làm giảm tải.
Các điểm đăng ký trên địa bàn tỉnh.
Có thể thấy.
Tác động xã hội rõ nét nhất.
Của việc thực hiện thông tư số 15 của Bộ Công an.
Được thể hiện qua việc tiết kiệm thời gian.
Chi phí đi lại của người dân.
Các thôn bản vùng cao.
Vùng đặc biệt khó khăn.
Mỗi khi có nhu cầu xin cấp đăng ký.
Biển số xe mô tô, xe gắn máy.
Với những kết quả bước đầu.
Công an tỉnh Lào Cai đang tích cực hoàn thiện.
Việc phân cấp đăng ký xe mô tô, máy kéo.
Sơ mi rơ móc, xe máy điện.
Và các loại xe có kết cấu tương tự.
Cho công an cấp huyện.
hoàn thành trước ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
2022. Ngày hôm nay, Bộ Công an đã công bố.
Kết quả thi đánh giá tuyển sinh Công an Nhân dân.
Và ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào.
Theo đó, ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào.
Đối với trình độ đại học chính quy tuyển mới là 70 điểm.
Và ngưỡng điểm đảm bảo chất lượng đầu vào.
Đối với trình độ trung cấp chính quy tuyển mới là 50 điểm.
Để biết điểm thi chi tiết.
Thí sinh vào website của các trường Công an Nhân dân.
Nơi đăng ký dự thi để tra cứu.
Theo hướng dẫn cụ thể của các trường.
Cùng với điểm thi, Bộ Công an đã công bố.
Ngưỡng bảo đảm chất lượng đầu vào.
Đối với trình độ đại học chính quy tuyển mới là 70 điểm.
Gồm tổng điểm 3 môn thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức.
Thuộc tổ hợp xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
theo thang điểm một trăm linh
Và điểm thi, bài thi đánh giá của Bộ Công an.
theo thang điểm một trăm linh
Không có điểm liệt theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Công an với công thức tính như trên màn hình.
Ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào.
Đối với trình độ trung cấp chính quy tuyển mới là 50 điểm.
theo thang điểm một trăm linh
Tương ứng với 15 điểm theo thang điểm 30.
Gồm tổng điểm thi 3 môn thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức.
Thuộc tổ hợp xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
Không có điểm liệt theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.